Hôm nay 27 tháng 8, Công an tỉnh Lào Cai đã bắt một đối tượng dùng dao uy hiếp cán bộ và cướp.
Tài sản tại ngân hàng Vietinbank chi nhánh Lào Cai thuộc phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút, khi các nhân viên đang làm việc thì bất ngờ một đối tượng dùng khăn.
Trùm đầu, hai tay cầm dao và kiếm đi vào ngân hàng Vietinbank Lào Cai khống chế một nhân viên.
Và yêu cầu các nhân viên khác phải cho tiền vào túi đã chuẩn bị trước. Ngay khi nghe thấy tiếng hô.
Hoán của nhân viên, tổ bảo vệ đã có mặt, đồng thời gọi điện báo cơ quan công an tới hỗ trợ.
Trong khi nhận tiền từ ngân hàng, đối tượng đã mất cảnh giác, đối tượng đã bị lực lượng chức năng.
Khống chế và bắt giữ. Tại cơ quan công an, đối tượng được xác định là Cư Toản, sinh năm 1900.
Trú tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương. Đối tượng khai nhận vì cần tiền tiêu nên đã chuẩn bị những.
Công cụ cần thiết và đi xe ôm tới ngân hàng để thực hiện vụ cướp. Khi đang thực hiện hành vi thì.
Đối tượng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.